Hôm qua, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Công an đến kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tại một số đơn vị công an đóng quân trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Tại một số chốt kiểm tra, kiểm soát phòng dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã thăm hỏi, động viên lực lượng công an, quân sự, y tế.
Và các lực lượng hỗ trợ đang làm nhiệm vụ tại đây.
Theo đó, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh đã quyết định thành lập nhiều tổ tuần tra lưu động.
Và các chốt kiểm tra, kiểm soát trên địa bàn nhằm kiểm soát chặt chẽ người vào địa bàn tỉnh Bình Dương.
Tại trại tạm giam Bố Lá thuộc Công an tp Hồ Chí Minh, đóng quân trên địa bàn huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Sau khi nghe ban giám thị trại tạm giam báo cáo công tác chuẩn bị phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là tình hình tổ chức cách ly, điều trị, thực lực về phương tiện, trang thiết bị điều trị.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương tinh thần chủ động trong công tác phòng chống dịch.
Góp phần kiểm soát tình hình dịch bệnh tại trại tạm giam.
Chiều cùng ngày, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cùng đoàn công tác đến thăm.
Làm việc với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh để nắm thêm một số vấn đề về công tác công an.
Sáu tháng đầu năm tại tỉnh Bình Dương.
Đặc biệt là công tác triển khai lực lượng phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh.
Bên cạnh những kết quả đạt được, Công an tỉnh Bình Dương đã kiến nghị một số vấn đề cụ thể.
Về biên chế, trang thiết bị, phương tiện phục vụ cho lực lượng trực tiếp tham gia phòng chống dịch.
Tại các địa bàn trọng điểm.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương những thành tích Công an tỉnh Bình Dương.
Đạt được trong 6 tháng đầu năm.
Đồng chí Thứ trưởng lưu ý, Công an tỉnh tiếp tục tham mưu làm tốt hơn nữa công tác phòng chống dịch.
Covid mười chín trên địa bàn.
Trước hết là phải huy động tổng lực lượng, phương tiện sẵn có để tập trung khoanh vùng, dập dịch.
Kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện ra vào tỉnh, thành lập lực lượng phản ứng nhanh.
Sử dụng triệt để ứng dụng công nghệ thông tin cũng như các biện pháp nghiệp vụ của ngành.
Nhằm truy vết nhanh chóng mầm bệnh, phối hợp các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an xác minh.
Xử lý các nguồn tin xấu độc liên quan đến tình hình dịch bệnh lan truyền trên không gian mạng.
Để ngăn chặn nguy cơ làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Tham mưu cho tỉnh quản lý tốt hoạt động sản xuất kinh doanh.
Phải bảo đảm an toàn phòng chống dịch song song với phát triển kinh tế.